Tại xã vùng cao Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, Ủy ban nhân dân huyện Văn Yên vừa tổ chức khởi công xây dựng tuyến đường nối huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái với huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho hơn 10.000 hộ dân, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuyến đường được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cấp 5 miền núi, tổng chiều dài toàn tuyến 28 km, mặt đường bê tông rộng 3,5 m, độ dày 22 cm. Tuyến đường được đầu tư bằng nguồn ngân sách địa phương, tổng mức đầu tư là 40 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành trước năm 2000.